Công an tỉnh Lào Cai vừa cho biết đơn vị này đã giải cứu thành công cháu bé Vàng Thị Máy, 2 tháng tuổi.
Trú tại xã Lao Trải, huyện Sapa sau 3 ngày bị một nhóm đối tượng lừa chiếm đoạt đưa sang Trung Quốc để bán.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng bị bắt đã khai nhận cùng đồng bọn bắt cóc cháu máy sang Trung Quốc bán để lấy tiền chia nhau.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 4 tháng 4, lực lượng chức năng đã bắt giữ được các đối tượng, giải cứu thành công cháu Vàng Thị Máy và trao trả cho gia đình.